Nên vụ vải năm 2024, tỉnh Hải Dương có 52 vùng vải được chứng nhận sản xuất theo tiêu chuẩn VietGAP, GlobalGAP, đáp ứng đủ điều kiện để phục vụ xuất khẩu.
Có 41 vùng VietGAP với tổng diện tích 500 ha và 11 vùng Global Gap với tổng diện tích là 110 ha.
Các vùng sản xuất còn lại cơ bản đều được sản xuất theo quy trình an toàn.
Tỉnh Hải Dương cũng giám sát duy trì 198 mã số vùng trồng với diện tích hơn 1.200 ha, trong đó có 66 mã xuất khẩu Trung Quốc, 38 mã xuất khẩu Nhật Bản, 41 mã xuất khẩu Mỹ, 45 mã xuất khẩu Úc, 8 mã xuất khẩu Thái Lan, đồng thời duy trì 21 mã cơ sở đóng gói vải xuất khẩu, tập trung chủ yếu ở huyện Thanh Hà.
Thời điểm này, nhiều diện tích vải sớm trên địa bàn huyện Thanh Hà đã cho thu hoạch, phục vụ tiêu dùng trong nước và xuất khẩu với giá bán từ 45 đến 100 nghìn đồng một kg. Tỉnh Hải Dương có 8.850 ha vải tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà. Những năm qua, sự phát triển mạnh mẽ của khoa học và công nghệ đã và đang.

tỉnh hải dương có tám tám trăm năm mươi ha
Dài, giúp nhiều bảo tàng thay đổi diện mạo cũng như cách tiếp cận công chúng. Bảo tàng Quảng Ninh là một trong những điểm đến tiên phong ứng dụng công nghệ 3D, xây dựng bảo tàng ảo, giới thiệu toàn bộ nội dung cơ bản và các không gian trưng bày.
Tôi ấn tượng với việc các bạn sử dụng công nghệ như một cách quảng bá hiệu quả cho điểm đến, cho vùng đất này, giúp tôi hiểu hơn về đời sống văn hóa của các dân tộc Quảng Ninh.
Trong dòng chảy của chuyển đổi số, các hoạt động quảng bá xúc tiến du lịch tại Quảng Ninh đã nắm bắt xu thế.
Đẩy mạnh tận dụng tối đa nền tảng mạng xã hội hay các ứng dụng thông minh.
Ngoài cái việc mà phối hợp với Trung tâm Thông tin Du lịch của Tổng cục Du lịch để triển khai quảng bá trên cái ứng dụng Vietnam Travel của Tổng cục Du lịch.
Thì chúng tôi sẽ còn tham mưu cho tỉnh, sở trong việc thực hiện chuyển đổi số của ngành du lịch, nâng cấp cái website, trong đó là có gắn kết ứng dụng về quảng bá 360 độ điểm tham quan du lịch đặc sắc của Quảng Ninh.
Cùng với cơ quan quản lý nhà nước, nhiều người trẻ cũng đang nỗ lực chung tay quảng bá, thúc đẩy du lịch Quảng Ninh phát triển thông qua các ý tưởng ứng dụng công nghệ.
Ứng dụng TripMart của công ty này đang hoạt động như một trang chia sẻ thông tin du lịch được cập nhật từ chính người dân bản địa của mỗi khu vực.
Khi bạn cần hỏi những người bản địa ở một khu vực nào đó thì bạn chỉ cần bấm vào nút là hỏi thổ địa là thổ địa ở Hạ Long sẽ trả lời cho bạn hết tất cả các câu hỏi liên quan đến du lịch ở Hạ Long.
Ngoài chức năng đó thì chúng tôi cũng đã.
Làm việc với tất cả các cái bên nhãn hàng hoặc là các cái bên sản phẩm dịch vụ du lịch để khách hàng đi du lịch còn được giảm giá từ 10, 15 hay 20% mỗi một lần sử dụng dịch vụ du lịch.
Từ việc nắm bắt xu hướng chuyển đổi số, tỉnh Quảng Ninh đang tích cực triển khai các giải pháp tối ưu hóa công cụ truyền thông trực tuyến.
Nhằm khai thác tối đa từ Internet cho hoạt động quảng bá du lịch, tăng cường khả năng cạnh tranh.
Đồng thời tạo động lực để các doanh nghiệp ứng dụng mô hình kinh doanh hiện đại hơn, đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của du khách.
Nhằm triển khai thực hiện đề án tổ chức năm phục hồi đa dạng sinh học quốc gia Quảng Nam 2024.
Chung sống hài hòa với thiên nhiên, đồng thời hưởng ứng Ngày Quốc tế Đa dạng sinh học 2024 và Ngày Quốc tế Bảo tàng 2024.
Hôm nay, Sở Tài nguyên và Môi trường tổ chức sự kiện giới thiệu nhà bảo tàng đa dạng sinh học tỉnh Quảng Nam.
Đây được xem là công trình bảo tàng.
Đa dạng sinh học cấp tỉnh đầu tiên trong cả nước, sau một số bảo tàng thiên nhiên và đa dạng sinh học cấp quốc gia và vùng.
Bảo tàng đa dạng sinh học ra đời là kết quả của dự án xây dựng cơ sở dữ liệu đa dạng sinh học tỉnh Quảng Nam thực hiện từ năm 2015 đến năm 2021.
Bảo tàng có chức năng nghiên cứu, sưu tầm, lưu giữ, bảo quản, trưng bày, xây dựng, quản lý và khai thác cơ sở dữ liệu.
Tư liệu, mẫu vật về tài nguyên đa dạng sinh học của tỉnh, phục vụ công tác quản lý, nghiên cứu giáo dục, truyền thông nâng cao nhận thức về đa dạng sinh học.
Bảo tàng hiện đã sưu tập lưu giữ hơn 3.700 bức ảnh, hơn 1.200 mẫu vật, tiêu bản động thực vật và bộ dữ liệu, tài liệu, bản đồ số cũng như các báo cáo khoa học.
Việc ra mắt bảo tàng nhằm quảng bá các giá trị tài nguyên đa dạng sinh học, sự phong phú của các loài động thực vật quý hiếm, đặc hữu, đặc trưng của thiên nhiên ban tặng trong không gian sinh tồn trên địa bàn tỉnh.
Huy động các tổ chức, các nhà khoa học đóng góp thêm các mẫu vật cho bảo tàng, góp phần khơi dậy ý thức và trách nhiệm của các tầng lớp nhân dân, học sinh trong việc giữ gìn, bảo tồn đa dạng sinh học ở tỉnh Quảng Nam.